Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp cùng Đại sứ quán Hà Lan tại Việt Nam tổ chức tọa đàm hợp tác chính phủ doanh nghiệp để đẩy lùi bệnh dịch tả lợn châu Phi. Từ tháng 2 năm
Năm 2019 đến nay, ngành chăn nuôi lợn nước ta chịu ảnh hưởng nghiêm trọng của bệnh dịch tả lợn châu Phi với 4 triệu con lợn buộc phải tiêu hủy.
Trước đây, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã từng xuất hiện tại Hà Lan, nhưng dịch bệnh này đã nhanh chóng được khống chế sau một thời gian ngắn.
Tại tọa đàm, các chuyên gia đến từ Hà Lan đã chia sẻ kinh nghiệm của Hà Lan trong việc phòng chống dịch bệnh này.
Khi có sự xâm nhập dịch bệnh tả lợn, cần đóng cửa quốc gia 72 giờ để thu thập thông tin về tình hình dịch tễ, thông tin mầm bệnh, giảm nguy cơ lây lan, bảo đảm trong 72 giờ không có giết mổ, vận chuyển, lây lan thêm dịch bệnh.
Đặc biệt cần tổ chức tiêu hủy phòng ngừa tại các trang trại trong bán kính 1 km từ các vùng ổ dịch để bảo đảm an toàn cách ly.
Ngoài ra, cần có sự.
Hợp tác với các bên liên quan như doanh nghiệp, chính phủ, viện nghiên cứu để kiểm soát dịch bệnh, đồng thời hợp đồng với các ngành công nghiệp để phát triển vaccine.